Cơ sở tôn trọng thông lệ kinh doanh quốc tế, thúc đẩy hình thành cục diện mới về cải cách mở cửa ở tầm cao mới, thúc đẩy hợp tác đa phương và song phương. Nhiều điểm mới trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 là thông tin được đăng trên báo Lao động.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa đưa ra ý kiến những nội dung cơ bản của phương án tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Theo đó, cách thức triển khai kỳ thi sẽ có một số điều chỉnh ở các khâu ra đề thi, coi thi, chấm thi và xét công nhận tốt nghiệp.
Theo các chuyên gia giáo dục, các thay đổi này sẽ tạo ra những chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, yếu tố quan trọng nhất Bộ Giáo dục và Đào tạo cần lưu tâm vẫn là khâu ra đề thi và kiểm soát người thực hiện.
Theo phương án thi năm 2019, sẽ đặt camera giám sát phòng chứa tủ đựng đề thi và bài thi, giám sát toàn bộ quá trình chấm thi và đánh phách điện tử.
Liên quan đến vụ việc Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên xử vụ án xe container tông xe Innova lùi trên cao tốc.
Báo Tuổi Trẻ đăng tải bài viết: Xử án gây xôn xao dư luận ở Thái Nguyên, tòa tối cao rút hồ sơ để xem xét.
Sau khi Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên xét xử phúc thẩm và tuyên mức án 6 năm tù với tài xế Lê Ngọc Hoàng.
Tên gọi khác là Vũ Văn Hoàng, dư luận cũng như các cơ quan truyền thông đã nêu nhiều ý kiến về vụ án này.
Trong đó có những ý kiến không đồng tình với phán quyết của tòa.
Do đó, Tòa án Nhân dân tối cao đã yêu cầu Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên làm báo cáo về vụ việc.
Và giao cho phòng nghiệp vụ xem xét toàn bộ hồ sơ vụ án. Nếu có sai thì các cấp có thẩm quyền xem xét sửa sai.
Nguyên tắc của tòa là không làm oan người vô tội, không bỏ lọt tội phạm.
Đây cũng là ý kiến của đại diện Tòa án Nhân dân tối cao.
Thời gian qua, tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm xuất hiện nhóm đối tượng dàn cảnh trấn lột du khách nước ngoài gây bức xúc dư luận.
Ngăn chặn tình trạng treo kéo, trấn lột du khách là bài viết được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Mặc dù mới đây trả lời phỏng vấn của phóng viên báo Hà Nội Mới, ông Trần Đức Hải, Giám đốc Sở Du lịch Hà Nội khẳng định.
Sở sẽ phối hợp chặt chẽ với đơn vị chức năng tăng cường các biện pháp ngăn chặn và xử lý nghiêm tình trạng đeo bám, trèo kéo, chấn lột du khách.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng cần có chế tài đủ mạnh để ngăn chặn triệt để vi phạm.
Đặc biệt là tập trung nâng cao trách nhiệm quản lý của Ban Quản lý Hồ Hoàn Kiếm, bố trí lực lượng trực, kiểm tra thường xuyên.
Đồng thời yêu cầu các phường vận động người dân không lấn chiếm vỉa hè. Những trường hợp cố tình vi phạm sẽ bị xử lý kịp thời và mạnh tay hơn. Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.